Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, bắt đầu từ 12 giờ trưa ngày 22 tháng 7.
Thành phố Đà Nẵng bổ sung các biện pháp cấp bách phòng chống dịch.
Theo đó, mọi người dân được yêu cầu ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thực sự cần thiết.
Sau khi có thông tin, lượng người đến các chợ và siêu thị trên địa bàn thành phố tăng cao.
Tuy nhiên, Sở Công Thương Đà Nẵng khẳng định hàng hóa đã được dự trữ gấp 3 đến 5 lần.
Người dân không nên lo lắng tích trữ.
Một siêu thị tại trung tâm thành phố Đà Nẵng, so với các ngày trong tuần, lượng khách tăng cao.
Trước đó, từ chiều tối ngày 21 tháng 7, khách hàng đặt online cũng tăng đột biến. Thì bình thường chúng tôi là đặt hàng trong khoảng là 80 đơn hàng, thì hôm qua sau khi buổi tối rồi đến sáng hôm nay.
Phía siêu thị cho biết, trong bối cảnh dịch bệnh, đơn vị này đã trữ kho hàng nhiều lần.
Lên gấp ba bình thường.
Bên cạnh đó, hàng hóa vẫn liên tục về, giá cả bình ổn.
Chúng tôi cũng khuyến cáo trên các trang Zalo của siêu thị cũng như trong fanpage của siêu thị.
Chúng tôi cũng thông tin với khách hàng là hàng hóa hiện nay chúng tôi không có thiếu.
Và rất đầy đủ những mặt hàng nhu yếu phẩm cũng như mặt hàng tươi sống hàng ngày.
Thì khách hàng cũng yên tâm như vậy.
Không nên tích trữ những hàng để cho gia đình của mình.
Tại các chợ truyền thống, các mặt hàng cũng hết sức phong phú.
Giá các loại củ quả nhập từ miền Nam chỉ tăng nhẹ từ 1 đến 2 nghìn đồng.
Riêng rau màu lấy tại vùng ven thành phố và tỉnh Quảng Nam vẫn nguyên giá.
Đây là các cái mặt hàng mà thiết yếu là bọn chị là bán hàng ngày.
Cho nên bà con mua cũng đủ dùng thôi.
Không nên là mua dự trữ.
Chen lấn nhau.
Hiện nay tại Đà Nẵng, nguồn cung hàng hóa vẫn dồi dào, ổn định.
Các siêu thị, chợ vẫn hoạt động bình thường trong thời gian thành phố bổ sung các biện pháp cấp bách về phòng chống dịch.
Chính quyền đã chỉ đạo sát sao việc cung ứng hàng hóa, đảm bảo nhu cầu của người dân.
Đảm bảo về lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm cần thiết.
Đảm bảo cho nhân dân.
Không để cái tình trạng là đầu cơ cháy hàng, đầu tư tích trữ tăng giá, vân vân.
Và làm cho cái việc mà nhân dân phải lo lắng đi đổ xô đi mua hàng.
Vừa vi phạm công tác phòng chống dịch nhưng mà lại là dẫn đến cái vấn đề khan hiếm hàng hóa không cần thiết.
Hệ thống các siêu thị, nhà phân phối trên địa bàn Đà Nẵng đã cam kết và sẵn sàng cung ứng tăng 3 đến 5 lần.
Các chủng loại thực phẩm từ hệ thống chuỗi siêu thị của mình và hệ thống các nhà cung cấp toàn quốc.
Đủ cho nhu cầu tiêu dùng của người dân toàn thành phố trong vòng 2 đến 3 tháng.
Do đó người dân không nên mua tích trữ hàng hóa với số lượng lớn nhằm tránh tạo sự đột biến trong mua sắm.
Gây ra tâm lý hoang mang không đáng có, đồng thời tránh tập trung đông người, đảm bảo an toàn.